Thưa quý vị, dù chỉ là những người chưa hề quen biết, thế nhưng hàng trăm tình nguyện viên tại thành phố Đà Nẵng đã túc trực ngày đêm trên các cung đường, sẵn sàng hỗ trợ bà con trên hành trình về quê bằng xe máy đầy vất vả.
Với mong muốn có thể phần nào chia sẻ, giảm bớt khó khăn, tiếp thêm động lực cho người dân những ngày này, các điểm phục vụ lương thực miễn phí, trạm sửa xe lưu động đã có mặt mọi lúc mọi nơi trên dọc tuyến đường người dân ngang qua Đà Nẵng.
Điểm phục vụ miễn phí, đồ ăn nước uống, thuốc men, sửa xe, đổ xăng thay nhớt. Chúc bà con thường lộ bình an.
Đây chỉ là một trong rất nhiều điểm hỗ trợ của các tình nguyện viên trên dọc tuyến đường bà con về quê ngang qua địa phận Đà Nẵng.
Trước đây, khi nhận được thông tin có đoàn về, những thành viên trong đội tình nguyện sẽ xuất phát đến các địa điểm nghỉ chân để giúp đỡ người dân.
Thế nhưng những ngày này liên tục hàng ngàn người nối đuôi nhau về quê.
Vì vậy mà họ đã.
Dựng lều túc trực ở đây cả ngày lẫn đêm.
Trong những bộ đồ bảo hộ kín mít, không ai bảo ai.
Mọi người chia nhau ra làm việc.
Người phát lương thực, người sửa xe, người thăm hỏi sức khỏe, hỗ trợ về y tế.
Tất cả đều khẩn trương và hối hả để kịp cho bà con tiếp tục chuyến hồi hương dài hàng ngàn cây số.
Bà con tới đây thì họ sẽ được nghỉ ngơi, ăn uống, cho giữ lại sức khỏe và sửa lại hết toàn bộ xe cho bà con.
Đổ xăng đầy cho bà con để bà con yên tâm di chuyển tiếp.
Nguy cơ về dịch thì bọn em cũng đã có cái phương án chống dịch rồi.
Thì có cái khoảng cách an toàn.
Và có luôn có một đội khử.
Khuẩn để làm cái việc đó cho an toàn.
Vì ở đây là những bà con từ Bình Dương về.
Cũng gọi là ở cái vùng cũng nguy hiểm.
Cho nên bọn em cũng có cái trách nhiệm là giữ an toàn cho bản thân và cho mọi người.
Thì đây là đợt thứ hai sau cái giãn cách ở miền Nam này mở.
Đoàn này là đoàn thứ tư.
Thứ tư trong tuần này là bà con về đây.
Cũng đi ngang qua thì tất cả với tấm lòng của các anh em BDC, các mạnh thường quân.
Muốn hỗ trợ để bà con đi về tới nơi cho nó an toàn.
Bằng tất cả tấm lòng, họ dãi nắng dầm mưa.
Cũng chỉ với mong muốn nhỏ nhoi có thể phần nào đó bớt đi nỗi vất vả.
Mang đến những ấm áp và tiếp thêm động lực để bà con có thể tiếp tục hành trình dài.
Mà cũng rất may là cũng có rất là nhiều.
Chỗ họ nhận nơi họ cũng có giúp đỡ.
Mình hoặc có thể cho sữa, bánh mì.
Không có người cho tiền.
khi dịch bệnh bà con đã được giúp đỡ
Qua đi, điều còn đọng lại có lẽ không phải là những khó khăn vất vả đã trải qua.
Mà chính là tình người ấm áp, sẻ chia, giúp đỡ nhau trong lúc hoạn nạn.
Chính trong hoàn cảnh ấy lại càng thấy rõ tình nghĩa đồng bào của những người con Việt Nam chung một.